Kính chào quý vị và các bạn, thưa quý vị, sau khi gây ra vụ giết chết người cướp tài sản kinh hoàng tại thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng đã vượt ngàn km ra Bắc để chối tội.
Tại thành phố Hà Nội, hắn dùng vỏ bọc là nhân viên văn phòng, đổi tên rồi tiếp tục gây ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi bị công an Hà Nội bắt về tội tiêu thụ tài sản bất chính, cái đuôi hồ ly tinh của y mới bại lộ.
Từ đây, tội ác sát hại cô giáo, vứt xác phi tang của hắn mới được phanh phui.
Theo đó, khoảng 14 giờ chiều ngày 22 tháng 4 năm 2010, dòng người qua lại ở đoạn đường Linh Đông, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bỗng khựng lại bởi tiếng la thất thanh của một người làm nghề lượm ve chai bên một bao tải vứt cạnh cột điện.
Trong khi mở bao ra tìm phế liệu, người đó phát hiện một xác người được gói cùng với bông gòn, chăn gối.
Sự việc nhanh chóng được trình báo, cơ quan công an lập tức đến lập hồ sơ hiện trường.
Thông tin bước đầu được biết nạn nhân là nữ.
Khoảng trên dưới 30 tuổi, đã chết vào đêm hôm trước, thi thể có dấu hiệu bị hành hung, không có giấy tờ tùy thân hoặc tài sản mang theo.
Phán đoán ban đầu rất có thể nạn nhân bị giết chết với mục đích cướp tài sản.
Trong một diễn biến khác, ngày 21 tháng 4 năm 2010, tại một buổi meeting kỷ niệm ngày giỗ tổ Hùng Vương ở trường trung học cơ sở College, quận 3.
Giáo viên Trần Lê Hy A, 39 tuổi, ngụ phường 3 quận Bình Thạnh, đang dự lễ bỗng xin.
Về sớm vì lý do có cuộc điện thoại gọi đến.
Các ngày sau, ban giám hiệu trường không thấy cô đến cơ quan làm việc mà không rõ lý do.
Về phía gia đình, vào giữa trưa ngày 21 tháng 4, người chồng của cô cũng chỉ nhận được một cú nháy điện thoại của chị Hi A.
Khi anh gọi lại thì mất liên lạc.
Phải đến ngày thứ tư, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh mới xác định được người trong bao tải chính là chị Trần Lê Hy A.
Trước ngày chết, chị công tác tại trường trung học cơ sở Colette, quận.
Theo thông tin của người nhà nạn nhân cung cấp, sáng 21 tháng 4, trước khi đi làm, chị Hi A có đi chiếc xe máy tay ga hiệu Click.
Trong cốp xe có ví tiền kèm giấy tờ xe, giấy tờ tùy thân.
Trên người của chị còn đeo nhiều vòng và nhẫn vàng giá trị.
Nhưng hiện tất cả đều bị mất.
Không còn nghi ngờ gì về một vụ giết người cướp của.
Hồ sơ vụ án được cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh lập.
Các điều tra viên vào cuộc xác định tung tích hung thủ.
Trao đổi với báo chí, chị Ngọc Linh, tên nhân vật đã được thay đổi.
Người bạn thân nhất của cô giáo Trần Lê Hy A, ngậm ngùi nhớ lại.
Không hiểu sao, từ ngày Hi A bị sát hại, lúc nào ra đường tôi cũng quan sát tất cả những chiếc click màu đen đang lưu thông.
Những lúc đi cửa hàng ăn uống, đi siêu thị tôi cũng không quên đưa mắt tìm.
Biết là hy vọng mong manh, nhưng tôi vẫn nghĩ rằng sẽ có một ngày tìm được chiếc xe của người bạn chí cốt để bắt bằng được hung thủ.
Chị Linh mắt ngấn nước kể lại.
Giây phút phát hiện chiếc xe của bạn, bữa đó tôi nhớ như in, khoảng 18 giờ ngày 28 tháng 5 năm 2010.
Vợ chồng tôi đang đi xe máy trên đường Pasteur, đoạn qua quận 1 thì bất ngờ thấy một thanh niên ăn mặc lịch sự chạy chiếc click đen vượt qua mặt.
Nhìn biển số xe tôi chợt run lên vì đó là số xe của Hia.
Tôi thúc giục chồng chạy nhanh lên, nhưng ngay lúc đó xe chúng tôi lại sắp hết xăng.
Cuống quýt không biết làm sao để đừng bị mất dấu chiếc xe kia, nhưng đúng là trời xui đất khiến.
chiếc xe của hy a do người thanh niên cầm lại
Người thanh niên cầm lái vừa quẹo qua đường Lê Duẩn thì bị thủng bánh.
Người này tấp vào lề vá xe, tôi thở phào nhẹ nhõm và bấm điện thoại gọi ngay cảnh sát 113 đến.
Cũng từ đây hung thủ vụ án đã được lộ diện.
Hình như Hia đã giúp tôi tìm ra chiếc xe của nó hay sao đó.
Điểm mấu chốt để tìm ra thủ phạm mà cơ quan điều tra đặc biệt chú ý là chiếc xe máy của nạn nhân.
Bởi vì sau khi cướp được tăng vật, thủ phạm thường cất giấu hoặc thay đổi thông số để tiêu thụ.
Hơn một tháng trôi qua, mặc dù không có thông tin gì thêm, nhưng các điều tra viên vẫn kiên trì truy tìm chiếc xe.
Tuy nhiên vào chiều tối ngày 28 tháng 5 năm 2010, chị Lê Thị Huyền là bạn thân của nạn nhân đang đi trên đường Pasteur, quận 1.
Bất ngờ nhận ra một thanh niên đang điều khiển chiếc xe hãng Click biển kiểm soát trùng khớp với chiếc xe mà nạn nhân bị mất.
Chị nhanh chóng báo công an 113 chặn đối tượng lại kiểm tra.
Chiếc xe đứng tên gốc của nạn nhân Trần Lê Hia.
Người này khai tên là Hoàng Hà, sinh năm 1987, quê Lâm Đồng, hiện đang làm công việc hành chính tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hà cho biết đã xem thông tin giao bán trên mạng internet và gặp một người tên Tú.
Người này nói giọng Nam Trung Bộ và mua với giá 16 triệu đồng.
Thời điểm đối tượng Tú bán chiếc xe này là sau ngày 22 tháng 4, tức là nạn nhân bị cướp.
Tiếp tục xác minh đối tượng Tú, các điều tra viên gặp Trần Phạm Huy Thuần, sinh năm 1987, quê Quảng Nam.
Người này khai rằng có biết một người tên đầy đủ là Nguyễn Hữu Tú, người Quảng Nam.
Trước đó Tú từng thuê Thuần làm công việc in ấn quảng cáo.
Vào khoảng chập tối ngày 21 tháng 8, Thuần đến đòi chiếc xe máy do Tú mượn.
Nhưng vì xe Thuần đã bị Tú cầm đồ nên đối tượng này đưa Thuần chiếc click.
Nhưng sau đó Tú gọi điện yêu cầu Thuần chạy xe về ngay vì có công việc gấp.
Khi được yêu cầu nhận diện chiếc gối ôm trong bao bố đựng xác nạn nhân thì Thuần nhận ra ngay.
Đó chính là chiếc gối mà Tú vẫn dùng ôm ngủ thường ngày.
Đến đây hung thủ giết người đã lộ diện.
Xác nhận thêm quê quán, nghề nghiệp.
Được biết, Nguyễn Hữu Tú sinh năm 1988, ngụ khu 4, thị trấn Núi Thành, Quảng Nam.
Trong một diễn biến khác tại Hà Nội, ngày 17 tháng 11 năm 2010.
Công an đã bắt được một thanh niên tên là Nguyễn Anh Tuấn do tội tiêu thụ xe máy lừa đảo.
Tuy nhiên, hắn có các đặc điểm nhận dạng giống hệt đối tượng mà công an tp Hồ Chí Minh đang truy nã.
Ngay sau đó, Công an Hà Nội tiến hành xác minh điều tra.
Nguyễn Anh Tuấn đã khai hắn tên thật là Nguyễn Hữu Tú, quê Quảng Nam.
Là đối tượng gây ra vụ giết người táo tợn ngày 21 tháng 4 tại tp hcm.
Như vậy đến đây sau gần 8 tháng lẩn trốn, hung thủ mới hoàn toàn lộ diện.
Ngày 7 tháng 12 năm 2010, Nguyễn Hữu Tú được di lý về công an tp Hồ Chí Minh để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Hữu Tú đã cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trước đây Tú thuê căn phòng tại địa chỉ 93/1030A.
Đường Lê Đức Thọ, phường 6, quận Gò Vấp để kinh doanh dịch vụ photo, in ấn, quảng cáo.
Tuy nhiên do mê cá độ bóng đá bài bạc nên vướng nợ nần chồng chất, không có khả năng trả.
Tiệm photo của hắn chỉ làm việc cầm chừng lấy lệ.
Mặc dù vậy, quán này vẫn có một số khách hàng lui tới, trong đó có chị Trần Lê Hia.
Do có nhu cầu làm danh thiếp, chiều 16 tháng 4 năm 2010, nạn nhân đến đặt hàng với Tú.
Hai bên thống nhất ngày nhận mẫu thiết kế.
Với vẻ thư sinh, khuôn mặt hiền hậu của Tú.
Chị Hia không ngờ được rằng gã chủ tiệm đã nảy sinh ý đồ chiếm đoạt xe máy, trang sức bằng vàng của mình.
Ngay sau đó, tên chủ tiệm in đã lên kế hoạch sát hại khách hàng.
Sáng ngày 21 tháng 4, Tú đến bốt điện thoại công cộng.
Điện chị Hia đến xem mẫu danh thiếp.
Khi chị đang lúi cúi xem, hắn ra trước khóa cửa chặn lại.
Rồi bất ngờ bước đến dùng tay siết cổ nạn nhân, trói tay và dán miệng nạn nhân.
Dù chị Hia van xin nhưng hắn đe dọa đánh đập tàn nhẫn.
Sau khi hoàn toàn khống chế được nạn nhân, hắn ra dắt xe máy vào.
Lấy trong cốp toàn bộ tiền mặt và giấy tờ xe, giấy tùy thân.
Lột hai chiếc nhẫn cùng với bông tai bằng vàng 18K của nạn nhân.
Thấy chiếc thẻ ATM, thẻ rút tiền, hắn ép nạn nhân đọc mã số thẻ để hắn đi rút tiền.
Chị Hi A không đọc, y lại đánh đập buộc chị phải khai.
Sau khi lấy được mã thẻ ATM để yên tâm, Tú đã xuống tay đánh ngất nạn nhân.
Rồi sau đó lạnh lùng khóa cửa đi rút tiền.
Khi quay về thấy chị Hiền.
A tỉnh dậy, hắn lao vào dùng tay kẹp cổ, dùng dây điện xiết cổ nạn nhân.
Khi nạn nhân không còn thở, hung thủ lại tiếp tục dùng dây điện dí thẳng vào ngón chân của nạn nhân.
Biết chị Hia đã chết, kẻ sát nhân sợ hãi đi lang thang cả đêm và nghĩ cách phi tang.
Mấy ngày sau, kẻ sát nhân đưa số tài sản cướp được lên mạng tìm mối để bán.
Sau đó hắn gặp và bán chiếc xe cho anh Hoàng Hà rồi lấy tiền chạy trốn ra Bắc.
Tuy nhiên tại Hà Nội, đối tượng Tú đã hợp pháp tất cả giấy tờ giả đứng dưới cái tên Nguyễn Anh Tuấn.
Để tiếp tục gây án, hắn làm quen với chị Phạm Thị Hòa, Hà Nội.
Được biết đêm 7 tháng 11 năm 2010, Tú rủ chị Hoa chạy xe máy đến chở hắn.
Khi đến đoạn đường vắng, giả vờ làm rơi khẩu trang, sau đó y bảo chị Hòa dừng lại để nhặt.
Khi con mồi vừa nhảy xuống xe thì hắn rồ ga phóng đi trong sự ngỡ ngàng của nạn nhân.
Lần này khi đi tiêu thụ xe máy ăn trộm thì hắn bị công an Hà Nội bắt giữ.
Để xóa dấu vết, sáng 22 tháng 4, Tú đã mua một bao bố dạng đựng phế liệu, trong đó nhét đầy bông gòn.
Chăn gối để ngụy trang thành bao rác thải sinh hoạt.
Xong xuôi hắn thuê người lái xe ba gác chở đến số 12 phường Linh Đông rồi ném bao tải xuống vệ đường.
Khi thấy em chuyện hắn mới bỏ đi.
Tuy nhiên tại phiên tòa, Tú bào chữa rằng việc dùng nước lạnh dội nước và trích điện lên người nạn nhân.
Nhằm mục đích cho chị Hi A tỉnh lại.
Còn hắn thương gia đình nạn nhân nên mới đem vứt xác ở vệ đường cho gia đình dễ phát hiện để mang về an táng.
Liên quan đến vụ án, ngày 26 tháng 4 năm 2012, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử lưu động tại quận Gò Vấp.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Tú, sinh năm 1988, quê Núi Thành, Quảng Nam án tử hình với ba tội.
Giết người, cướp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, Tú thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên, khôi hài ở chỗ Tú cho rằng mình tạt nước và trích điện vào người cô giáo nhằm mục đích để cô tỉnh lại.
Bị cáo khai rằng cột xác cô giáo vào nệm là để xác cô em không bị dằn.
Mục đích mướn xe ba gác ra Thủ Đức là để gia đình cô sớm phát hiện và đưa về an táng.
Tú nói, tôi đem cái kiện hàng xuống thì có gửi bà chủ quán cà phê gần đó để không ai bưng cái xác đi.
Tất cả lời ngụy biện của hắn đều không được chấp nhận.
Bản án tử hình được tuyên cũng là lúc.
Hắn lúng túng bối rối và có lẽ là sự day dứt cho những hành vi phạm tội mà hắn đã gây ra.
Lưới trời lồng lộng, có tội phải đền tội.
Dù sau khi gây án Tú liên tục tìm cách chạy trốn, thế nhưng tất cả đều không qua mắt được lực lượng chức năng.
Tú phải chịu bản án tử hình cho hành vi của mình.
Vụ án cũng là bài học cảnh tỉnh mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị.